Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, chiều qua bộ phận không khí lạnh vẫn đang tiếp tục di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo gần sáng và ngày 11 tháng 12, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau ảnh hưởng đến một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Các tỉnh từ Nghệ An đến Phú Yên có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thủ đô Hà Nội có mưa, mưa rào, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét đậm, độ ẩm từ 78.
Nhiệt độ thấp nhất từ 13 đến 15 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 14 đến 16 độ C.